Sau khi nhất trí thông qua nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét quyết định việc bổ sung sách giáo khoa vào danh mục hàng hóa, dịch vụ do nhà nước định giá bằng hình thức giá tối đa.
Theo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, việc này cần được đánh giá kỹ lưỡng lại tác động trong đời sống.
Bởi theo luật giá, sách giáo khoa không phải là mặt hàng do nhà nước định giá.
Vì vậy, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ rà soát lại nếu cần thiết, cấp bách.
Thì báo cáo Quốc hội ở cấp độ nghị quyết hoặc cấp độ cao hơn là đề nghị sửa luật về giá.
Tuy nhiên, sửa đổi luật cần thận trọng và chính phủ cần nghiên cứu kỹ lưỡng hơn.
Cũng trong chiều nay, phiên họp thứ 46 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức bế mạc.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Phiên họp này đã hoàn thành các nội dung đề ra, đề nghị các cơ quan Quốc hội phối hợp với Chính phủ.
Tiếp tục hoàn thiện kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội để chuẩn bị thêm về nội dung.
Của các dự án luật sẽ trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 10.